Giữa biển cả Trường Sa mênh mông, gió bão khắc nghiệt, sắc xanh của cây cối vẫn ngập tràn, dáng vẻ vẫn hiên ngang, kiêu hãnh.
Nhiều cây trong số đó đã được công nhận là cây di sản của Việt Nam.
Bảo vệ cây xanh, cây di sản cũng chính là bảo vệ cột mốc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo chân phóng viên truyền hình Nhân dân để tìm hiểu về những loại cây hết sức đặc biệt này.
Đến với đảo Song Tử Tây, một hình ảnh ấn tượng đậm nét với chúng tôi chính là những cây phong ba.
Đây chính là cây già nhất trên đảo và đã được Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam công nhận là cây di sản.
Dáng cây uốn lượn khỏe khoắn vươn lên bầu trời xanh trong, nắng gió khắc nghiệt ở Trường Sa. Đối với đảo Song Tử Tây thì nó có một cái đặc trưng riêng là nó.
Chủ yếu và nó cái cây di sản thì nó lâu năm rồi, nó là cái cây lớn nhất ở trên đảo.
Và từ cái cây đấy thì chúng tôi cũng nhân giống ra, chiết các cái cành đấy để nhân rộng các cái cây trồng để bảo đảm phủ xanh cho toàn bộ diện tích của đảo.
Dưới bóng cây di sản, những bài học về chủ quyền biển đảo với lớp trẻ càng trở nên có ý nghĩa hơn.
Cây xanh không chỉ tô điểm vẻ đẹp cho đảo mà còn chắn gió biển.
bảo vệ cuộc sống cho các chiến sĩ.
Các thế hệ Việt Nam là xây dựng, chăm sóc và đến bây giờ vẫn giữ nguyên được hình ảnh là cây phong ba.
Mà nó gắn liền với là các cái thế hệ người Việt Nam, khẳng định chủ quyền Việt Nam và đã làm chủ ở ngoài đảo này rất từ lâu rồi.
Và đồng thời nó khẳng định cái hình ảnh, cái sức sống mãnh liệt của người lính Trường Sa như cây phong ba.
Trước phong ba bão táp, trước khó khăn dù khó khăn đến mấy.
Thì người lính hải quân nó khẳng định là.
Sắt son một lòng là phấn đấu hoàn thành tốt cái nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Ở Trường Sa, có những loài cây trở thành biểu tượng bất diệt cho tinh thần bất khuất kiên cường của người lính nơi đảo xa.
Dường như mỗi đảo đều có đặc trưng riêng, chẳng hạn như cây bàng vuông ở đảo Sơn Ca hay cây mù u ở đảo Sinh Tồn.
Đã có biết bao thế hệ chiến sĩ đã bảo vệ các đảo Trường Sa và nói lời chào tạm biệt những cây di sản vẫn ở đó trưởng thành hiên ngang và chở che cho quân dân trên đảo.
Những mầm xanh.
Vẫn tiếp tục vươn lên giữa gió biển mặn mòi như sức sống của những con người nơi đây.